Thế nhưng kết quả trên vẫn chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế của Hà Tiên.
Làm thế nào để tận dụng tốt lợi thế của cách mạng công nghiệp 4.0 trong phát triển du lịch?
Đưa thương mại dịch vụ du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của Hà Tiên.
Và trong chương trình Quy hoạch và Xây dựng hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Từ lâu, Hà Tiên đã trở thành một địa chỉ thân thuộc.
Đối với ai yêu lịch sử, văn hóa, đất nước và con người Nam Bộ.
Hà Tiên có tiềm năng phát triển kinh tế du lịch rất đặc biệt.
Khi có cả đường biên giới, biển đảo và nhiều di tích lịch sử.
Thuận lợi trong phát triển kinh tế biển, biển đảo.
Đưa Hà Tiên trở thành thành phố văn hóa du lịch và sinh thái.
Với cửa khẩu hiện đại, trung tâm du lịch dịch vụ của khu vực.
Để từng bước đáp ứng nhu cầu của khách du lịch trong nước và thu hút nhiều khách quốc tế.
Kết hợp hài hòa giữa doanh nghiệp, người dân, nhà nước.
Và việc bảo tồn cái thiên nhiên, bảo vệ cái môi trường sinh thái ngập mặn.
Cũng là cái khu dự trữ sinh quyển của tỉnh Kiên Giang.
Đảm bảo giữ vững cái an ninh quốc phòng vùng biên giới.
Thống kê của thành phố Hà Tiên cũng cho thấy.
Ngành thương mại dịch vụ du lịch đang đi đúng hướng.
và đạt được nhiều thông tin
Nhiều kết quả đáng khích lệ.
Cụ thể, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Ngành thương mại dịch vụ du lịch tăng từ 59,78% năm một nghìn chín trăm.
Lên 70,47% vào năm 2000.
Công nghiệp xây dựng giảm từ 18,09% năm 1997.
Xuống 17,72% trong năm 2019.
Nông lâm ngư nghiệp giảm dần từ 22,11% năm 1997.
Xuống còn 11,81% trong năm 2019.
Trong năm 2018, thành phố Hà Tiên đón 2 363.668 lượt khách.
Đến tham quan du lịch, tăng 1,18% so với năm trước.
Đạt 109,94% so với kế hoạch.
Tổng doanh thu từ dịch vụ du lịch đạt hơn 1.300 tỷ đồng.
Tăng hơn 21,3% so với năm trước.
Tính đến nay, thành phố Hà Tiên có 174 cơ sở lưu trú du lịch.
Trong đó có 27 khách sạn, 41 nhà nghỉ.

Với 2.453 phòng và 4 cơ sở kinh doanh lữ hành.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền đoàn thể và nhân dân thành phố Hà Tiên.
Nỗ lực cố gắng, chủ động nắm bắt thời cơ.
Vượt qua thách thức, xây dựng và phát triển thành thành phố đô thị văn minh, hiện đại.
Khai thác tối đa lợi thế về vị trí địa lý, cảnh quan, lịch sử, văn hóa.
Để phát triển hiệu quả kinh tế biển và gian biển.
Trong thế liên kết với các địa phương khác trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tập trung vào là thứ nhất là chỉnh trang lại là các cái cơ sở hạ tầng.
Để mà phục vụ cho du lịch.
Cụ thể như là chỉnh trang lại là cái hạ tầng chỗ thạch động, đá dựng.
Và mở rộng cái bãi tắm Mũi Nai.
Chỉnh trang lại cái Mũi Nai hiện nay là cái bãi tắm thì nó cũng chưa có tốt mấy.
Thì tới đây là chỉnh trang cho nó đẹp, thu hút được khách du lịch đến đây.
rồi là tập trung vào là thứ nhất là chỉnh trang lại là các cơ sở hạ tầng
Cấp các tuyến đường xuống các khu du lịch.
Ví dụ như là tỉnh lộ 28 đấu nối vô quốc lộ.
Những cái tuyến đường du lịch như vậy thì chỉnh trang lại cho nó tốt.
Nhằm mục đích là thu hút cho được khách du lịch.
Tiến hành là quảng bá các cái hình ảnh du lịch.
Là thực hiện các cái quảng bá về cái tour tuyến du lịch.
Những cái điểm khu du lịch là để cho.
Khách trong và ngoài nước là thấy được cái điểm du lịch.
Và những cái nơi du lịch của Hà Tiên.
Rồi thì tăng cường phát triển cái tiềm năng lợi thế của Hà Tiên có sẵn.
Thí dụ như biển, rồi núi, thạch động, đá dựng.
Những cái nơi như thế thì để là thu hút được khách.
Mặc dù những kết quả trên là đáng khích lệ.
Nhưng theo nhiều chuyên gia.
Du lịch Hà Tiên phát triển chưa tương xứng với tiềm năng.
Một nguyên nhân được chỉ ra chủ yếu là thủ tục làm visa nhập cảnh cho khách quốc tế.
Từ Campuchia qua Hà Tiên còn bất cập.
Nhất là xe mô tô và ô tô chở du khách vào Việt Nam.
Trong khi đó, khách quốc tế và xe từ Việt Nam sang Campuchia rất dễ dàng, thuận tiện.
Điều đáng quan tâm là về khách du lịch di chuyển bằng các phương tiện như thế nào là hợp lý.
Nếu đi máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phú Quốc.
Rồi đi tàu đến Hà Tiên.
Phải mất cả buổi sáng.
Do chờ hai đầu sân bay và bến tàu.
Còn nếu đi đường bộ từ thành phố Rạch Giá đến Hà Tiên.
Chỉ với 90 km, nhưng du khách phải mất 2,5 giờ ngồi phương tiện ô tô.
Trong khi đó đi đường bộ từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hà Tiên.
Lại chậm hơn từ thành phố Hồ Chí Minh qua Phnom Penh rồi đến Hà Tiên.
Khắc phục những hạn chế, Hà Tiên vận dụng linh hoạt các quy định của pháp luật.
Tạo môi trường thông thoáng để thu hút đầu tư phát triển hạ tầng.
Dịch vụ du lịch, kết nối đồng bộ tam giác du lịch.
Đồng thời tranh thủ quy động các nguồn lực tập trung đầu tư hoàn thiện kết cấu hạ tầng du lịch.
Theo hướng trọng tâm trọng điểm, nâng cấp chỉnh trang cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Các điểm khu du lịch hiện hữu gắn với tôn tạo bảo vệ cảnh quan môi trường.
Bảo tồn nguồn tài nguyên thiên nhiên bền dững.
Cùng với đó, dựa vào lợi thế tiềm năng sẵn có.
Hà Tiên mở rộng phát triển đa dạng các sản phẩm và loại hình du lịch như du lịch văn hóa tâm linh.
Du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái và trải nghiệm, khám phá thiên nhiên, du lịch nghỉ dưỡng, ẩm thực.
Vui chơi giải trí, đáp ứng nhu cầu của du khách trong và ngoài nước.
Hà Tiên cũng mở rộng quy mô tổ chức các lễ hội truyền thống như tao đàn Chu Anh Cát, lễ dỗ Mạc Cửu.
Tạo điểm nhấn ấn tượng cho du lịch Hà Tiên, tăng cường các hoạt động xúc tiến du lịch nội dùng.
Cả nước và ra nước ngoài, hỗ trợ doanh nghiệp kinh doanh du lịch trong hoạt động quảng bá xúc.
Tiến với nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Cảm nhận là cái thiên nhiên ở đây rất là hoang sơ, nói chung là thích hợp với những người mà mình ở.
Đô thị mình vào đây mình muốn giải trí, câu cá như anh như này, rồi mình vui chơi với nhau, rồi trao.
Đổi với nhau vấn đề mà cuộc sống này kia. Nói chung là không gian ở đây rất là hoang sơ.
Và đẹp. Nói chung ở đây còn nhiều cái để mình cải tạo lại.
Xây dựng thêm thì nó còn đẹp nữa, nhiều người, nhiều khách du lịch sẽ đến hơn nữa. Và anh đi.
Lần này thấy cũng rất là thích thú, lần sau chắc anh sẽ ghé nhiều lần nữa, mình sẽ quay vô nhiều.
Lần nữa. Theo ngành chức năng thành phố Hà Tiên, du lịch thành phố Hà Tiên đang gặp phải không ít.
Khó khăn, trong đó có vấn đề về giao thông, nhưng trong tương lai gần sẽ được khắc phục.
Theo đó, mới đây Tổng cục Du lịch Thái Lan vừa đàm phán với Campuchia để kết nối du lịch.
Đường biển và đường bộ đến Việt Nam. Trong đó tuyến đường bộ ven vịnh Thái Lan.
Đi qua ba nước, từ Thái Lan, Campuchia và đến Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Ngoài ra, đến năm 2020, tỉnh Kiên Giang sẽ triển khai dự án đoạn đường hành lang ven biển phía.
Nam từ thành phố Hà Tiên đến thành phố Rạch Giá sẽ giúp rút ngắn thời gian di chuyển.
Điều đáng nói là du lịch Hà Tiên mới phát triển nên vẫn còn giữ được nét quan sơ.
Trong đó có đầm Đông Hồ và các hòn đảo gian bờ, tạo lợi thế cho phát triển du lịch khám phá.
Nghỉ dưỡng. Hiện tại địa phương đã và đang quy hoạch chiến lược và từng bước.
Gọi các nhà đầu tư chuyên nghiệp, đầu tư chuyên sâu vào từng đảo và điểm du lịch trọng điểm.
Trong đó quần đảo Hải Tặc cách bờ Hà Tiên 18 km hiện vẫn còn hoang sơ.
Là cơ hội tuyệt vời để quy hoạch quản lý. Nếu như Phú Quốc là đảo ngọc, thì các đảo ở Hà Tiên là.
Vàng. Khách đến đây.
vì đến thì đông nhất ngày thứ bảy chủ nhật mấy ngày thứ thì đến cũng ít vì đến thì đông nhất ngày thứ bảy chủ nhật mấy ngày thứ thì đến cũng ít

nhiều khi chỉ x faction ba bốn mươi người go vào lấy chai với năm sáu mươi người có khi sáu mươi tám mươi nàng luôn in some cases ba mươi bốn mươi người
Người luôn. Người ta thích nhất là ăn tôm cua, tại mình ở đây là hải sản quý nhất là tôm cua, ta vô đây là thích ăn tôm cua thiên nhiên á chị. Mình nuôi quảng canh thiên nhiên, ăn đồ thiên nhiên, đồ vườn, vườn rau đồ người ta cũng rất thích á.
Hiện nay ở một số hòn đảo của Hà Tiên, tuy du lịch chưa phát triển mạnh, nhưng môi trường sinh thái đã bị ảnh hưởng, rác tràn ngập.
Vì vậy, nếu quy hoạch định hướng phát triển du lịch không cân nhắc, chọn lọc kỹ lưỡng, thì chẳng bao lâu nữa du lịch cũng sẽ làm cho môi trường bị suy thoái.
Công nghệ 4.0 mang lại nhiều cơ hội, nhưng nó là con dao hai lưỡi. Cảnh quan đẹp sẽ được lan truyền rất tốt, nhưng môi trường đầy rác, nhếch nhác, bẩn thỉu thì cũng lan truyền khắp thế giới chỉ trong tích tắc.
Từ đó, về quan điểm của thành phố Hà Tiên đã và đang cố gắng ứng dụng công nghệ 4.0, đưa thông tin đến với khách du lịch được thuận lợi hơn.
Cũng như tạo ra các điều kiện nhanh chóng, thuận lợi, hỗ trợ du khách tốt nhất.
Hiện nay, việc giữ chân du khách là một trong những vấn đề thành phố đang nghiên cứu và triển khai trong thời gian tới để cải thiện chất lượng du lịch.
Nhất là tăng cường đào tạo, bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn, nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ, người lao động làm du lịch, bồi dưỡng kiến thức, văn hóa kinh doanh, kỹ năng giao tiếp, ứng xử, ngoại ngữ cho đội ngũ lao động trực tiếp phục vụ khách du lịch.
Chú trọng xây dựng đội ngũ thuyết minh viên, nắm vững kiến thức về lịch sử, văn hóa địa phương để hướng dẫn du khách tham quan du lịch Hà Tiên. Chúng tôi.